Nhân kỷ niệm 39 năm ngày chiến thắng chế độ diệt chủng ở Campuchia, ngày 7 tháng 1 năm 1979, ngày 7 tháng 1 năm 2000.
Đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Hoàng gia Campuchia đã tổ chức lễ dâng hương các anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Dự lễ dâng hương có Đại tướng Hốt Chiêng, Phó Tư lệnh Lục quân, Tư lệnh Quân khu 1 dẫn đầu đoàn đại biểu quân sự cấp cao và đại diện các tỉnh Đông Bắc Campuchia.
Về phía Việt Nam có Trung tướng Nguyễn Long Cáng, Tư lệnh Quân khu 5, lãnh đạo các tỉnh Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông cùng đông đảo nhân dân huyện Đức Cơ.
Phát biểu tại buổi lễ, đại diện quân đội Hoàng gia Campuchia khẳng định nhân dân Campuchia luôn ghi nhớ, biết ơn sự giúp đỡ của Đảng.
Nhà nước và quân tình nguyện Việt Nam đã đồng cam cộng khổ, chia sẻ khó khăn để mang lại thắng lợi lịch sử cho đất nước Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng.
Nghĩa trang liệt sĩ Đức Cơ là nơi yên nghỉ của gần 1.600 anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam và các chuyên gia hy sinh qua các thời kỳ tại Campuchia.